Đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đã tới dự lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống học sinh sinh viên và Hội sinh viên Việt Nam.
Do Trung ương Hội tổ chức tại Hà Nội.
Với những thành tích đạt được trong suốt 70 năm hình thành và phát triển.
Hội sinh viên Việt Nam đã vinh dự được nhận huân chương độc lập hạng nhất lần thứ hai của Chủ tịch nước trao tặng.
Nhân dịp này, Trung ương Hội cũng trao tặng danh hiệu sinh viên năm tốt năm 2019 cho 269 sinh viên.
Đến từ 59 trường đại học, học viện, cao đẳng trong và ngoài nước.
Trao giải thưởng sao tháng riêng cho 100 cán bộ đoàn hội xuất sắc.
Trong đó có nhiều sinh viên là người dân tộc thiểu số, sinh viên tại Nga, Hà Lan và Hàn Quốc.